Bất chấp những lo ngại từ dịch bệnh nCoV, hiện nay từ ngày 10 tháng 2 trên khắp Trung Quốc.
Doanh nghiệp ở đủ mọi ngành nghề đã dần khôi phục hoạt động sản xuất.
Đặc biệt là những ngành hỗ trợ cho việc phòng chống dịch bệnh.
Tại thành phố Hàm Đan ở tỉnh Hà Bắc, các công nhân trong nhà máy đang làm hết công suất.
Để đạt sản lượng 30.000 tấn bột mì mỗi ngày.
Cung cấp cho thị trường trong nước đang có nhu cầu cao sau đợt nghỉ lễ kéo dài.
Các trang trại chăn nuôi, đặc biệt là trại gia cầm ở nhiều tỉnh đều tăng sản lượng mỗi ngày.
Còn ở thành phố Yên Đài của tỉnh Sơn Đông, một doanh nghiệp dệt may đang chuyển đổi dây chuyền.
Sang sản xuất đồ bảo hộ nhằm đáp ứng nhu cầu rất lớn hiện nay.
Chúng tôi khử trùng toàn bộ khu vực sinh hoạt bao gồm văn phòng, ký túc xá, căng tin và phòng vệ sinh.
Ít nhất hai lần mỗi ngày. Chúng tôi cũng kiểm tra thân nhiệt của tất cả công nhân trước khi bắt đầu vào làm việc.
Tại nhiều doanh nghiệp, các công đoạn có mức độ tự động hóa cao cũng được cho là hoạt động trở lại.
Trong khi nhiều doanh nghiệp cũng cho phép người lao động làm việc tại nhà.